Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và các địa phương trong tỉnh đã đi kiểm tra đôn đốc công tác triển khai các phương án ứng phó với cơn bão số 5.
Trong đó tập trung kiểm tra phương án neo đậu tàu thuyền, chằng chống nhà cửa, triển khai bảo vệ sinh mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Tính đến 11 giờ hôm nay, Thừa Thiên Huế còn 41 tàu thuyền cùng gần 400 lao động vẫn còn đang di chuyển vào bờ.
Cố gắng đến chiều tối ngày hôm nay, 100% tàu thuyền vào nơi trú tránh bão an toàn.
Công tác chuẩn bị ứng phó bão số 5 đang được tiến hành khẩn trương.
Từ sáng sớm, chính quyền các cấp đã kêu gọi nhân dân gia cố nhà cửa, chặt tỉa cành cây, khơi thông dòng chảy, bảo vệ các công trình giao thông.
Các huyện miền núi cũng đã triển khai sơ tán hơn 100 hộ dân ra khỏi vùng sung yếu có nguy cơ sạt lở đất.
Ban phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã phát công điện khẩn đối phó với bão số 5.